Cựu Tổng thống Donald Trump đã nói với những người ủng hộ tại sự kiện vận động tranh cử ở thành phố.
Waukesha, bang Wisconsin ngày 1 tháng 5 rằng.
Nếu chúng tôi không thắng cuộc bầu cử này, tôi không nghĩ đất nước của chúng ta có thể tồn tại.
Tôi sẽ nói điều mà bản thân đã cảm thấy từ lâu lắm rồi.
Song chưa từng tuyên bố một cách công khai trước đây.
Wisconsin dự kiến là một trong những bang chiến trường chứng kiến màn tái đấu căng thẳng.
Giữa ông Trump và Tổng thống Joe Biden trong cuộc bầu cử tháng 11.
Chiến dịch tranh cử của ông Trump cho biết.
Cựu tổng thống đang tận dụng những sự kiện vận động để cho thấy rõ.
Sự tương phản giữa nhiệm kỳ đầu hòa bình, thịnh vượng và an ninh của ông.
Với nhiệm kỳ tổng thống thất bại của ông Biden.
Cựu Tổng thống Trump đã chỉ trích cách xử lý nền kinh tế và nhập cư của ông Biden.
Cho rằng Tổng thống Mỹ để đất nước bị những người di cư xâm lược.
Ông cũng tố đối thủ Đảng Dân Chủ quá thụ động trước làn sóng biểu tình.
Của sinh viên ủng hộ Palestine tại các trường đại học trên khắp nước Mỹ.
Giới quan sát cho rằng ông Trump và những người ủng hộ ông đang nỗ lực.
Truyền tải thông điệp Tổng thống Biden và Đảng Dân Chủ hủy hoại đất nước.
Vì những sai lầm về an ninh biên giới và quản lý nền kinh tế kém.
Tại sự kiện ở Waukesha, ông Trump cũng lặp lại tuyên bố Tổng thống Biden.
Đứng sau 88 cáo buộc mà ông đang phải đối mặt.
Tôi bị truy tố 4 lần và phải đối mặt với các phiên tòa dân sự.
Tất cả đều tới từ Nhà Trắng, ông nói.
Cựu tổng thống nhiều lần nói rằng những vụ truy tố là một phần trong cuộc săn phù thủy.
Nhằm cản trở nỗ lực tái tranh cử của ông, song không nêu bằng chứng.
Donald Trump là cựu tổng thống Mỹ đầu tiên phải đối mặt với những cáo buộc hình sự.
Liên quan tới nỗ lực lật ngược kết quả bầu cử năm 2020 và cách xử lý tài liệu mật.
Trong 2 tuần qua, ông cũng phải tham dự các phiên xét xử của vụ án chi tiền bịt miệng.
Sau khiêu dâm Stormy Daniels, ém thông tin bất lợi khi tranh cử năm.
2016. Chiến dịch tranh cử của Tổng thống Biden đã không bỏ lỡ cơ hội chế giễu đối thủ Đảng Cộng Hòa.
Về những rắc rối pháp lý.
Tháng trước, ông Biden đã nói rằng Trump đang bận tại tòa.
Trong khi chiến dịch tranh cử của Tổng thống gọi Trump là Sleepy Don.
Vì nhiều nhà báo trong phòng xử án nói cựu tổng thống đã ngủ gật trong quá trình tố tụng.
Biệt danh này được cho là đáp trả lời chế nhạo Sleepy Joe.
Trâu buồn ngủ mà ông Trump từ lâu đã dùng cho ông Biden.
Trong những lần vận động tranh cử, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Thường khiến những người ủng hộ ông gieo hò vang dội với lời hứa.
Sẽ phá hủy nhà nước ngầm nếu ông tái đắc cử.
Theo CNN, về bản chất, đây là lời tuyên bố sẽ thay đổi quy mô và phạm vi của chính quyền liên bang.
Khiến chính quyền phù hợp hơn với những ý tưởng và quan điểm của ông.
Kế hoạch tiến hành những thay đổi lớn này đang gây nhiều tranh cãi.
Khi nhiều người lo ngại về hậu quả khó lường.
Giới quan sát cho rằng nhiều khả năng ông Trump sẽ đẩy mạnh sắc lệnh hành pháp.
Đã gặp trở ngại trước đây nếu tái đắc cử.
Ông tuyên bố sẽ để Tổng thống Mỹ có thể sa thải mọi nhân viên của cơ quan hành pháp.
Theo ý mình.
Dù hơn 85% nhân viên liên bang làm việc bên ngoài Washington DC.
Ông tuyên bố sẽ chuyển 100.000 vị trí ra khỏi thủ đô.
Tôi sẽ ngay lập tức ban hành lại sắc lệnh hành pháp năm 2020 của mình.
Nhằm khôi phục quyền lực của Tổng thống trong việc loại bỏ những quan chức phá hoại đó.
Theo tuyên bố trên trang vận động tranh cử của ông Trump.
Sắc lệnh đó được đưa ra vào cuối nhiệm kỳ trước đây của ông Trump.
Và bị Tổng thống Joe Biden hủy bỏ ngay sau khi nhậm chức.
Sắc lệnh xếp nhiều công chức vào diện những nhân viên chính trị được bổ nhiệm.
Và có thể bị sa thải nếu cần.
Khi đó, hơn 40 cựu quan chức lưỡng đảng chỉ trích sắc lệnh.
Việc tái ban hành sắc lệnh được gọi là dự án 2000.
Được soạn thảo bởi các nhóm bảo thủ chuẩn bị cho khả năng ông Trump tái đắc cử.
Một trong những kiến trúc sư cho kế hoạch này là ông Joshua Ford.
Cựu giám đốc Cục Quản lý Hành chính và Ngân sách OMB dưới thời của ông Trump.
Nhân vật này đề cập kế hoạch giải thể hoặc tái tổ chức Bộ Tư pháp.
Cục Điều tra Liên bang FBI và nhiều cơ quan khác.
Ông cho rằng việc thay đổi nền công vụ là cần thiết vì chính phủ liên bang.
Đưa ra mọi quyết định dựa trên chủ nghĩa cực đoan biến đổi khí hậu.
Có thể khiến đất nước bị chia rẽ thành những kẻ áp bức và những kẻ bị áp bức.
Cựu Thủ tướng Anh Liz Truss cũng cho rằng việc cải tổ ở Mỹ là cần thiết.
Sau khi sự quan liêu mập mờ tại Anh từng ảnh hưởng những đề xuất cải cách của bà.
Nhà nước ngầm sẽ cố gắng hạ gục ông ta nhiều hơn so với nhiệm kỳ đầu.
Theo đó, bà đã dự báo về trường hợp ông Trump tái đắc cử.
Giả thuyết nhà nước ngầm đề cập tập hợp các công chức không qua bầu cử.
Điều khiển bộ máy quan liêu nhằm theo đuổi những chính sách, giá trị và lập trường riêng.
Trong khi đó, giáo sư hành chính công Donald Montian tại Đại học Georgetown ở Mỹ.
Cho rằng kế hoạch trên của ông Trump là mối đe dọa thực sự đối với nền dân chủ.
Theo ông, nhiều vị trí công chức được bổ nhiệm dựa trên đảng phái chính trị.
Sẽ dẫn tới sự thay đổi lớn nhất trong lĩnh vực công của Mỹ.
Kể từ khi nền công vụ dựa trên thành tích được thiết lập vào năm 1800.
Đây là điều mà mỗi người dân.
Cần nhận thức sâu sắc và lo lắng vì nó đe dọa các quyền cơ bản của mình, ông cảnh báo.
Chủ tịch Liên đoàn Nhân viên Kho bạc Quốc gia Mỹ Darren Greenwald.
Dự báo kế hoạch của ông Trump ảnh hưởng tới 50.000 nhân viên tại các cơ quan liên bang.
Còn theo cựu quan chức OMB Kenneth Bae.
Kế hoạch đó sẽ ảnh hưởng tới trình độ chuyên môn và gây nguy cơ tham nhũng.
Hầu như tất cả các nền dân chủ phương Tây đều có một nền công vụ chuyên nghiệp.
Không chịu trách nhiệm trước bất kỳ đảng phái chính trị nào nắm quyền.
Trước đó, theo nội dung bài phỏng vấn được tạp chí Time đăng ngày 30 tháng 4.
Ông Donald Trump cảnh báo, Tổng thống Mỹ Joe Biden khi hết nhiệm kỳ.
Có thể đối mặt với nhiều cáo buộc truy tố hình sự.
Cựu Tổng thống Trump cảnh báo nếu ông giành chiến thắng trong cuộc bầu cử vào tháng 11 tới.
Ông sẽ bổ nhiệm một công tố viên đặc biệt tập trung điều tra ông Biden và thân nhân.
Nguy cơ này chỉ được giải trừ nếu Tòa án tối cao Mỹ ra phán quyết trao quyền miễn truy tố.
Cho bản thân ông Trump, vốn đang đối mặt với một loạt các phiên tòa hình sự.
Nếu 9 vị thẩm phán của tòa án tối cao không trao cho cựu tổng thống quyền miễn trừ.
Tôi đảm bảo ông Biden sẽ bị truy tố vì ông ta phạm nhiều tội, ông Trump nhấn mạnh.
Ông Trump và những người ủng hộ ông từ lâu đã cáo buộc Tổng thống Biden có hành vi phạm tội hình sự.
Liên quan đến công việc kinh doanh của con trai ông là Hunter Biden.
Thế nhưng không đưa ra bất kỳ chứng cứ đáng kể nào.
Trong khi đó, bản thân ông Trump đang đối mặt với bốn phiên tòa hình sự.
Với một phiên tòa đang diễn ra ở thành phố New York.
Về cáo buộc chi tiền bịt miệng vào thời điểm ông tranh cử tổng thống năm 2016.
Cũng trong buổi phỏng vấn, ông Trump từ chối hứa hẹn sẽ chấp nhận kết quả bầu cử trong hòa bình.
nếu một lần nữa thua cuộc trước Tổng thống Biden.
Theo Time, việc ông Trump lên kế hoạch kiểm soát Bộ Tư pháp nếu đắc cử.
Có thể dẫn đến việc ông ân xá hầu như toàn bộ trong số hơn 800 người bị kết tội bạo loạn điện Capitol.
Vào ngày 6 tháng 1 năm 2021 và lập tức sa thải bất kỳ trưởng lý nào.
Từ chối tuân theo chỉ thị của ông.
Bên cạnh đó, ứng viên Tổng thống của Đảng Cộng Hòa cũng tiết lộ.
Một trong những ưu tiên của nhiệm kỳ nếu tái đắc cử là trục xuất hàng triệu di dân.
Đang lưu trú bất hợp pháp ở Mỹ.
Để thực hiện mục tiêu này, ông sẽ sử dụng quân đội Mỹ và lực lượng vệ binh quốc gia kiểm soát biên giới.
Theo tờ Daily Caller, mới đây tiết lộ rằng các nhân viên Nhà Trắng đã sửa lại.
Các tuyên bố công khai của Tổng thống Joe Biden gần 150 lần trong năm nay.
Một phân tích bằng văn bản của Nhà Trắng mới đây tiết lộ, Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Đã mắc nhiều sai sót trong các tuyên bố công khai của mình trong năm 2024.
Đến mức các trợ lý của ông đã buộc phải sửa ít nhất 148 lần.
Bản phân tích được thực hiện bởi trang web tin tức bảo thủ Daily Caller.
Và công bố vào hôm 28 tháng 4 cho thấy ông Biden đã mắc trung bình gần 1,3 lỗi.
Sao mỗi ngày vào năm 2000.
Cuộc phân tích bao gồm 118 tuyên bố, bài phát biểu và cuộc gặp gỡ báo chí.
Mà Nhà Trắng đã ban hành bản ghi chép.
Daily Caller cho biết, việc sửa lỗi bao gồm từ sửa các lỗi thực tế.
Của ông Biden đến việc thêm các từ mà lẽ ra ông nên đưa vào.
Đến các thay đổi hoàn toàn ý nghĩa các bình luận mà ông đưa ra.
Ví dụ, khi Tổng thống Biden nói mọi người Mỹ đã bỏ phiếu chống lại kế hoạch giải cứu Mỹ của ông ấy.
Lẽ ra ông ấy nên nói, mọi người thuộc Đảng Cộng Hòa.
Trong một trường hợp khác, ông Biden nói nhầm rằng mối đe dọa đối với nền dân chủ.
Phải được bảo vệ, trong khi từ chính xác phải là đánh bại.
Bản phân tích cũng chỉ ra trong một bài phát biểu.
Bài phát biểu thông điệp liên bang của ông Biden.
Vào tháng trước đã có 13 điểm sửa chữa.
Sai sót thực tế bao gồm việc ông Biden tuyên bố 720 triệu người Mỹ.
Nhiều hơn gấp đôi dân số cả nước đã nhận được vaccine covid mười chín.
Và khi ông Biden nhắc đến một phụ nữ Georgia bị một người nhập cư bất hợp pháp giết chết.
Trong bối cảnh Đảng Cộng hòa gây áp lực phải nói tên cô ấy.
Ông đã gọi cô ấy là Lincoln, thay vì tên chính xác của cô là Laken.
Ông Biden cũng gọi những người cao niên bị khuyết tật là những người cao niên mắc bệnh tiểu đường.
Theo tờ Daily Caller cho biết.
Họ không tính nhiều sửa đổi không làm thay đổi ý nghĩa trong những bình luận của Tổng thống Biden.
Chẳng hạn như thêm chữ S vào cuối danh từ hoặc thêm một chữ cần thiết để rõ nghĩa hơn.
Họ cũng không tính những sửa đổi không được đánh dấu rõ ràng trong bản ghi âm.
Hoặc những sai sót rõ ràng đã được che đậy.
Những lỗi sai thường xuyên của ông Biden đã đặt ra câu hỏi về khả năng tranh cử tổng thống của ông.
Ông Biden đã được xếp hạng là tổng thống lớn tuổi nhất trong lịch sử Mỹ ở tuổi 81.
Và ông sẽ 86 tuổi vào cuối nhiệm kỳ thứ hai nếu ông đắc cử vào tháng 11 tới.
Một cuộc thăm dò của New York Times đã công bố vào tháng trước cho thấy 72% cử tri Mỹ.
Trong đó có hơn một nửa đảng viên Đảng Dân Chủ đồng ý rằng.
Ông Biden quá lớn tuổi để trở thành một tổng thống có thể làm việc hiệu quả.